Thua với tổng tỷ số 3-4. Thông tin này lập tức được Liên đoàn bóng đá châu Âu UEFA ra cảnh báo cho nước chủ nhà của vòng chung kết World Cup 2018 sắp tới.
Vì nhiều nhóm hooligan của Nga nổi tiếng cực đoan và rất hay gây rối tại các sự kiện tổ chức bóng đá.
Theo báo chí Anh, ban lãnh đạo Manchester United đang tự tin sẽ giữ chân thành công David De Gea.
Trước sự theo bám của Real Madrid trong suốt thời gian qua.
Thậm chí Quỷ Đỏ chắc chắn De Gea sẽ từ chối đội bóng hoàng gia để ở lại với sân Old Trafford lâu dài.
Lý do bởi phía Man United hứa hẹn sẽ nâng lương cho De Gea.
Thời điểm này, cựu thủ môn Atletico Madrid đang hưởng mức lương cao thứ 5 tại Quỷ Đỏ.
Với 200.000 bảng trên một tuần sau Ibrahimovic, Lukaku, Paul Pogba và Alexis Sanchez.
Hiện tại, De Gea chỉ còn 18 tháng hợp đồng với MU.
Và đội chủ sân Old Trafford đang chuẩn bị một bản hợp đồng mới.
Để thương thảo với thủ thành người Tây Ban Nha trong thời gian tới.
Phong độ của De Gea đang đạt đỉnh kể từ khi gia nhập MU.
Trận gần nhất, anh đã có tổng cộng 8 pha cứu thua, góp công giúp đoàn quân của Jose Mourinho.
Thủ hòa không đều trước Sevilla ở lượt đi vòng 1/8 Champions League.
Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đã chính thức bác bỏ đơn kiện Barcelona.
Đòi 26 triệu euro tiền thưởng của Neymar.
Mùa hè năm ngoái, Neymar gây sốc khi bắt tay với Paris Saint-Germain.
Chi ra 222 triệu euro để phá hợp đồng với Barca.
Đây là bản hợp đồng mà ngôi sao người Brazil vừa ký một năm.
Và có điều khoản thưởng lớn nếu Neymar ở lại Nou Camp qua ngày 30 tháng 7 năm 2019.
Theo truyền thông Tây Ban Nha, đây là số tiền thưởng lòng trung thành.
Mà Barca dành cho Neymar khi tiền đạo này ký hợp đồng mới lên đến 26 triệu euro.
Cho dù đã có ý với Paris Saint-Germain.
Sau khi Neymar vẫn chờ đến tháng 8 mới mua lại hợp đồng, qua đó vẫn đủ điều kiện để nhận tiền thưởng.
Phía Barca tất nhiên từ chối chi trả khoản tiền này.
Lý do được đưa ra là bởi Neymar đã tự ý đàm phán với một câu lạc bộ khác trong thời gian trước đó.
Cuối cùng, Neymar và người đại diện quyết định đâm đơn kiện đội chủ sân Nou Camp lên FIFA để đòi tiền.
Sau thời gian dài xem xét vụ việc, FIFA đã quyết định bác bỏ đơn kiện của Neymar.
Và không tiến hành điều tra Barca.
Trong thông báo chính thức vừa phát đi, FIFA nhấn mạnh cuộc điều tra này liên quan đến chính quyền địa phương.
Và các cơ quan nằm ngoài tầm kiểm soát của tổ chức.
Điều đó đồng nghĩa với việc Neymar sẽ mất trắng 26 triệu euro tiền thưởng từ Barcelona.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.